Thưa quý vị, trước hàng loạt những bê bối xung quanh các loại nước giải khát đóng chai thời gian qua.
Thì người tiêu dùng đã dần chuyển hướng sang sử dụng các loại thức uống khác như là trà đá, nhân trần hay trà sữa.
Tuy nhiên, đây chưa hẳn là lựa chọn an toàn.
Trà đá là món đồ uống giải khát phổ thông và thường chúng được miễn phí tại các quán cà phê, quán ăn.
Nhìn bên ngoài cốc trà đá có vẻ sạch sẽ, nhưng trên thực tế lại tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ khác nhau mà không phải ai cũng biết.
Những cái nước đó là nguyên liệu đó nó như thế nào, nguồn gốc ở đâu cũng không ai kiểm soát được. Họ mua cái gì, họ cho cái gì vào, hương liệu màu nào vào cũng không ai kiểm soát được. Ngoài trà đá, một loại thức uống rẻ và dễ dàng tìm mua khác đó là nước mía.
Xét trên khía cạnh khoa học, nước mía tốt cho sức khỏe.
Tuy nhiên trên thực tế, dù được quản.
Cáo là siêu sạch, chiếc máy ép nước mía vẫn được lau rửa thường xuyên sau mỗi lần ép.
Nguyên liệu mía được đựng trong thùng không có nắp đậy, xung quanh là bã mía chất đống.
Thì những cốc nước mía ngọt mát lại vô tình trở thành mầm bệnh.
Trà sữa, một món đồ uống ưa thích của giới trẻ.
Nhưng lại bị liệt vào nhóm thực phẩm, đồ uống tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây bệnh nhất.
Sản phẩm này thường bị nhiễm vi khuẩn gây bệnh.
Tức là nhiễm khuẩn đường tiêu hóa, uống vào sẽ dễ bị đau bụng và tiêu chảy.
Có trường hợp bị sốt, thậm chí có trường hợp là tiêu chảy phải đi cấp cứu.
Có thể gây đến rối loạn tiêu hóa, rối loạn chuyển hóa và kém hấp thu.
Và làm cho cái hệ tiêu hóa mình nó bị yếu đi.